Ủy ban pháp luật của Quốc hội đã tổ chức phiên họp toàn thể thẩm tra dự thảo nghị quyết.
Về thí điểm tổ chức mô hình chính quyền đô thị và một số cơ chế chính sách đặc thù phát triển thành phố Đà Nẵng.
Qua thảo luận, nhiều đại biểu đã tán thành với đề nghị thí điểm tổ chức chính quyền đô thị tại Đà Nẵng.
Theo mô hình và phạm vi.
Ở khu vực đô thị, thực hiện thí điểm mô hình chính quyền đô thị một cấp.
Tại thành phố Đà Nẵng, tổ chức cấp chính quyền địa phương gồm Hội đồng Nhân dân và Ủy ban Nhân dân.
Tại các quận và phường không tổ chức cấp chính quyền địa phương gồm Hội đồng Nhân dân và Ủy ban Nhân dân.
Mà chỉ tổ chức cơ quan hành chính là Ủy ban nhân dân.
Ở huyện Hòa Vang và các xã trực thuộc vẫn tiếp tục giữ mô hình cấp chính quyền địa phương.
Về tên gọi Ủy ban nhân dân quận phường, nhiều ý kiến băn khoăn nếu vẫn giữ tên gọi là Ủy ban nhân dân.
Sẽ dẫn đến vị trí, tính chất, thẩm quyền của Ủy ban nhân dân ở nơi tổ chức Hội đồng nhân dân.
Và nơi không tổ chức hội đồng nhân dân có sự khác nhau.